Hướng tới kỷ niệm 86 năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Năm ngày truyền thống Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam.
Thành đoàn Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với các sở ngành và các tỉnh thành phố trong cả nước.
Tổ chức lễ ra quân tiếp sức người lao động năm 2017 với thông điệp "Cùng bạn hướng tới tương lai".
Hoạt động đã thu hút 61 đơn vị tham gia tuyển dụng, tuyển sinh.
Trong đó đã có 55 doanh nghiệp tham gia tuyển dụng trực tiếp với trên 1.820 chỉ tiêu.
Cùng với tư vấn tuyển dụng lao động, các trường cao đẳng, trung cấp nghề trên địa bàn thành phố.
Cũng đã tuyển sinh các ngành như điện công nghiệp, điện lạnh, cắt gọt kim loại.
Kế toán doanh nghiệp, kỹ thuật sửa chữa và lắp ráp máy tính.
Đặc biệt trong lễ ra quân tiếp sức người lao động năm nay còn có sự tham gia của các tỉnh.
Thành phố trong cả nước như Thanh Hóa, Quảng Bình, Quảng Nam, Phú Yên, Bình Định, Cần Thơ.
Ký kết cung cấp nguồn nhân lực cho các doanh nghiệp như công nghệ thông tin, cơ khí.
Vận tải kho bãi, dệt may giày da, dịch vụ du lịch, nhà hàng khách sạn, tài chính, tín dụng ngân hàng, y tế. Trung tâm Dịch vụ Việc làm Thanh niên Cần Thơ và Trung tâm Dịch vụ Việc làm Thanh niên Thành phố Hồ Chí Minh có ký cái hợp tác toàn diện. Thì chúng tôi sẽ là cái điểm đầu cầu giữa hai thành phố để giải quyết việc làm.
Cho các bạn lao động ở hai thành phố khi mà các bạn muốn tìm việc tại thành phố Hồ Chí Minh hoặc là tại thành phố Cần Thơ. Và đặc biệt là chúng tôi cũng có ký kết và kết hợp với các cái trường, các viện để tạo cái nguồn đầu ra cũng như là kết nối các cái doanh nghiệp để các bạn sinh viên sẽ tìm được một cái công việc đáp ứng được đúng theo cái nhu cầu và cái chuyên môn của các bạn.
Trong những năm qua, Trung tâm hướng nghiệp dạy nghề và giới thiệu việc làm thanh niên thành phố.
Đã phối hợp với các doanh nghiệp giới thiệu việc làm cho 49.212 lượt người.
Trong đó việc làm cho thanh niên tốt nghiệp các trường nghề, các trường đại học cao đẳng.
Thanh niên hoàn thành nghĩa vụ quân sự trở về địa phương chiếm trên 50%.
Đây là một trong những giải pháp.
Là những hoạt động cụ thể của đoàn nhưng mà cũng là tham gia vào chương trình nâng cao chất lượng nguồn nhân lực.
Theo cái tinh thần của nghị quyết Đại hội Đảng bộ thành phố.
Và việc tạo ra những cái lao động có chất lượng và kết nối việc làm.
Chúng tôi cũng rất là quan tâm đến việc là hỗ trợ về các kỹ năng nghề nghiệp.
Làm sao giúp cho các bạn khi tuyển dụng sẽ có thêm những kiến thức.
Có những tác phong công nghiệp trong quá trình lao động cụ thể tại từng doanh nghiệp.
Thì.
Những cái giải pháp đó nó sẽ góp phần vào việc thực hiện cái chương trình đột phá của thành phố.
Cũng nhân dịp này, các doanh nghiệp đã tổ chức phỏng vấn, tuyển dụng lao động trực tiếp.
Hội thảo xuất khẩu lao động, tuyên truyền pháp luật an toàn lao động, tiếp nhận đăng ký bảo hiểm thất nghiệp.